Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu xin mời quý vị cùng đến với các thông tin kinh tế đáng chú ý trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều hành giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày hôm nay 31 tháng 8. Theo đó,
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn, xăng E5 RON 92 giảm 135 đồng một lít, xăng RON 95 3 giảm 170 đồng một lít, dầu diesel 0.05S giảm 165 đồng một lít, dầu hỏa giảm 69 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5S giảm 244 đồng một kg.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.223 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 20.235 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 16.339 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 15.327 đồng một lít.
Dầu mazut 180 CST 3.5 S không cao hơn 13.828 đồng một kg.
Đây là lần giảm giá xăng thứ ba liên tiếp trong thời gian qua với mức giảm tổng cộng khoảng 1.200 đồng một lít.
Một thông tin đáng chú ý khác, đối tượng Điền Thanh Sang trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Đang vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu bằng xe gắn máy thì bị công an thành phố Cần Thơ bắt quả tang.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Sang đang vận chuyển 490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z.
Tiến hành khám xét nhanh nơi ở của Sang.
Lực lượng công an phát hiện thêm 1.500 bao thuốc lá nhập lậu hiệu Hero.
Qua làm việc, Sang tự nguyện giao nộp thêm khoảng 1.000 bao thuốc lá hiệu Z và Hero.
Giấu tại một ngôi nhà khác do Sang thuê.
Tất cả số thuốc lá với gần 3.000 bao thuốc lá nhập lậu đã được lực lượng niêm phong, tạm giữ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý.
Giờ sáng nay ngày 31 tháng 8 tại khu vực bản Cang, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phát hiện thu giữ 200 kg nội tạng động vật.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ của số hàng trên là Trịnh Văn Hải, sinh năm 1985.
trú tại xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Cho biết nhập số hàng trên từ Hà Nội về thành phố Sơn La để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng.
Hiện toàn bộ số thực phẩm trên đã được bàn giao cho các đơn vị chức năng.
Để tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Gần 100 kg tôm nguyên liệu vừa được bơm tạp chất chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và tạm giữ.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 30 tháng 8, tại ấp An Khoa, xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã bố trí lực lượng bắt quả tang hộ kinh doanh Phan Thị Liên.
Đang tổ chức cho công nhân bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện gần 100 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất aga. Dạ, dạ, dạ.
Nhiều dụng cụ dùng để bơm tạp chất vào tôm nguyên liệu.
Thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định chủ trương đầu tư nguồn vốn và khả năng cân đối vốn.
Cho dự án cải thiện môi trường nước phía đông quận Sơn Trà với tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện từ năm 2018 đến năm 2019.
Dự án này nhằm xây dựng hệ thống cống đảm bảo thu gom được toàn bộ nước thải và một phần nước mưa.
Cho toàn bộ lưu vực nghiên cứu ứng.
Với trận mưa tính toán hạn chế nước mưa chảy tràn ra các khu vực bãi tắm trong mùa khô.
Bảo vệ môi trường cảnh quan và phát triển du lịch, đồng thời nâng cấp trạm xử lý nước thải Sơn Trà giai đoạn 2.
Thêm 40.000 m khối một ngày đêm để đảm bảo xử lý nước thải tập trung về trạm xử lý nước thải Sơn Trà đến năm 2025.
Sự phát triển nóng của các khu du lịch khách sạn tại khu vực ven biển quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Đã làm quá tải hệ thống thoát nước, dẫn đến việc chảy tràn ra biển tại các cửa xả.
Vì vậy, dự án được triển khai sẽ góp phần bảo vệ môi trường biển, thúc đẩy du lịch thành phố Đà Nẵng phát triển.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Nhật Bản vẫn duy trì là thị trường nhập khẩu tôm lớn thứ hai của Việt Nam trong nửa đầu năm nay.
Theo VASEP, Hiệp định Thương mại Tự do giữa ASEAN và Nhật Bản và Hiệp định Thương mại Tự do song phương giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đã giúp tạo điều kiện thuận lợi về thuế quan.
Cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam sang Nhật Bản. Hiệp định CPTPP có hiệu lực từ tháng 1 năm 2000.
Cũng sẽ giúp cho tôm Việt Nam gia tăng lợi thế tại thị trường này.
Theo các cam kết của Nhật Bản tại CPTPP, đa số mặt hàng thủy sản có thế mạnh của Việt Nam.
Trong đó có tôm đông lạnh và tôm chế biến, được hưởng thuế suất 0% ngay sau khi hiệp định có hiệu lực.
Thưa quý vị, sự phát triển của nghề câu cá ngừ đại dương không chỉ mang lại giá trị kinh tế.
Cho ngư dân mà nhiều doanh nghiệp trong chuỗi sản xuất này cũng được hưởng lợi.
Mỗi năm Việt Nam xuất khẩu cá ngừ đạt giá trị trên 550 triệu đô la Mỹ và giá trị của con cá ngừ.
Sẽ cao hơn nếu như sản phẩm trong nước đáp ứng được các yêu cầu khắt khe từ thị trường.
Do đó, Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam đang phối hợp với các tổ chức quốc tế, doanh nghiệp và ngư dân.
Để tiến tới xây dựng nhãn sinh thái Hội đồng Quản lý biển MSC cho sản phẩm cá ngừ vây vàng.
Và để đạt được chứng nhận này, bà con ngư dân sẽ phải chấm dứt tình trạng.
Đánh bắt rùa biển.
Ba tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có nghề câu cá ngừ đại dương lớn nhất nước với khoảng 2.000 tàu cá.
Quá trình sử dụng lưỡi câu để đánh bắt cá đã vô tình khiến rùa biển bị mắc câu.
Theo đánh giá của Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên Việt Nam, WWF Việt Nam.
Rùa biển chính thức được liệt kê có nguy cơ tuyệt chủng trong sách đỏ Việt Nam.
Vấn đề bảo tồn và quản lý khẩn cấp đang được đặt ra.
Trong đó, việc đánh bắt rùa biển từ cộng đồng ngư dân cần được chấm dứt.
Năm loài rùa biển được tìm thấy trong vùng lãnh hải của Việt Nam có số lượng đang suy giảm.
Một yếu tố chính của sự suy giảm này là việc sử dụng công nghệ khai thác ngẫu nhiên.
Do đó, việc xây dựng nhãn sinh thái Hội đồng Quản lý biển MSC cần phải dựa trên việc cấm đánh bắt rùa biển.
Chúng ta cần chuyển đổi dụng cụ đánh bắt cá của ngư dân hiện nay.
Từ năm 2014, Quỹ quốc tế bảo vệ thiên nhiên Việt Nam, Tổng cục Thủy sản, các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, doanh nghiệp và ngư dân.
Phối hợp thực hiện dự án cải thiện nghề cá, gọi tắt là FIP, đối với nghề câu cá ngừ vây vàng.
Mục tiêu chính của FIP là thực hiện các biện pháp giảm thiểu tỷ lệ tử vong của loài rùa biển.
Cải thiện nghề đánh bắt cá ngừ để tiến hành thủ tục xin cấp chứng nhận MSC, Hội đồng Quản lý biển.
Bên cạnh việc tuyên truyền làm thay đổi nhận thức của ngư dân về rùa biển, dự án còn khuyến khích ngư dân chuyển đổi sử dụng lưỡi câu truyền thống hình chữ G.
Sang sử dụng lưỡi câu vòng hay còn gọi là lưỡi câu chữ C.
Lưỡi câu vòng có thể giảm thiểu tới 80% tỷ lệ mắc câu của rùa biển so với lưỡi câu truyền thống.
Trong khi năng suất, chất lượng đánh bắt cá ngừ là tương đương nhau. Thường thường là dùng lưỡi câu mình gia công ở đây chứ không có chưa dùng cái hàng.
Cái lưỡi bây giờ, cái lưỡi mới thì thấy nó hay hơn chứ, nhưng mà so với cái lớp trẻ bây giờ thì nó nói là cái lưỡi đó nó đạt hơn, nhưng mà giá thành nó cao quá, thành thử người dân người ta cũng chưa có dùng đại tràng nhiều. Chi phí cũng như thói quen đánh bắt là trở ngại khiến ngư dân chưa mạnh dạn tiếp cận với lưỡi câu vòng.
Do đó tại tỉnh Khánh Hòa, sau 2 năm triển khai dự án mới chỉ có từ 5 đến 10% tàu sử dụng lưỡi câu vòng.
Hiện việc sử dụng lưỡi câu vòng chỉ đang dừng ở mức khuyến khích.
Do đó, chính quyền cần có cơ chế, chính sách hỗ trợ.
Ngư dân, thậm chí cần ban hành quy định để ngư dân sử dụng, để lưỡi câu vòng trở thành xu hướng chủ đạo trong ngành thủy sản. Thậm chí người ta đã có nhận lưỡi câu nhưng mà người ta vẫn còn thực sự là người ta cũng chưa tin lắm, cho nên người ta có khi người ta cũng chưa dùng đến. Thì.
Vận động rồi là thông qua các cái kênh truyền hình, kênh là về vấn đề là báo chí để làm cho ngư dân người ta hiểu và những người thân của họ nữa là họ biết được thì họ tham gia vào, thì để cho cái củng cố lòng tin cho người làm ngư dân. Thì cái chuyện này thì chúng tôi thấy là nó phải có trình và có thời gian này và liên tục và phải kiên trì thì chắc chắn là có hiệu quả. Đại diện Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam cho biết sẽ tiếp tục cùng với các tổ chức doanh nghiệp và ngư dân.
Triển khai mạnh mẽ các giải pháp hạn chế đánh bắt rùa biển nhằm hướng đến đạt nhãn sinh thái MSC trong vài năm tới.
Đây là hướng đi phù hợp trong tình hình thị trường xuất khẩu gặp nhiều trở ngại về rào cản thương mại như hiện nay.
MSC sẽ là tấm vé thông hành cho sản phẩm thủy sản của Việt Nam được thâm nhập và mở rộng vào thị trường thế giới.
Đặc biệt là thị trường châu Âu, Bắc Mỹ và Nhật Bản.
Tiếp tục với các thông tin khác, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 tại nhiều tỉnh miền núi phía Bắc và miền Trung có mưa to đến rất to.
Hàng trăm ngôi nhà đã bị ngập trong nước, người dân được di rời khỏi vùng nguy hiểm.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, cơn bão số 4 đã khiến 41 căn nhà của người dân bị tốc mái, trong đó có 12 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Khiến hai người bị thương, ước tính thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng.
Sau khi bão tan, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã tiến hành hỗ trợ bà con khắc phục lại nhà cửa bị hư hỏng.
Tuy nhiên, những hộ gia đình bị thiệt hại đều thuộc diện khó khăn nên phải cần một thời gian dài nữa bà con mới có thể ổn định lại cuộc sống.
Trong khi đó tại tỉnh Thanh Hóa, đến sáng ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã có 4 ngôi nhà bị sập hoàn toàn.
Nhà bị tốc mái, gần 300 nhà bị ngập nước, 4 điểm trường bị ảnh hưởng, hàng nghìn hecta hoa màu bị ngập, nhiều công trình thủy lợi giao thông bị hư hỏng.
Hàng trăm hộ dân bị ngập lụt đã được sơ tán.
Trước tình hình mưa kéo dài nhiều ngày qua, rất dễ xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đặc biệt là khu vực miền núi.
Tình hình giao thông vẫn đảm bảo, các đơn vị chức năng và chính quyền các địa phương đã huy động máy móc, nhân lực, túc trực xử lý tình huống khi có sạt lở, đảm bảo giao thông thông suốt.
Thưa quý vị, người có công, người khuyết tật, người trên 60 tuổi, hộ nghèo, đó là những đối tượng được áp dụng cấp thẻ xe buýt miễn phí từ ngày 20 tháng 8 vừa qua trên địa bàn Hà Nội.
Riêng trẻ em dưới 6 tuổi sẽ được sử dụng xe buýt miễn phí mà không cần cấp thẻ.
Trước thông tin này, nhiều người ở Hà Nội đã đến các trạm điều hành và bán vé tháng xe buýt để đăng ký và lấy thẻ miễn phí.
Ghi nhận của phóng viên Thời sự INTV về chủ trương này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Tại các điểm điều hành và điểm bán vé tháng xe buýt, từ sáng sớm đã có rất nhiều người dân đến đây để được hướng dẫn và làm thủ tục đăng ký thẻ.
Sử dụng phương tiện tham gia giao thông công cộng miễn phí.
Khi đi đăng ký cấp thẻ miễn phí, người dân cần mang theo chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân và ảnh thẻ 3x4 đến các điểm đăng ký vé xe buýt để kê khai thông tin.

Trong cái giấy đăng ký này là đặt ra là hơi rườm rà tí. Phải nghiên cứu cho mọi người cao tuổi là có khi là đi công việc thì có ít thôi, nhưng mà nhiều lúc bận này bận nọ phải đi thì là cứ phải đi thôi.
Nhưng mà lên là cấp thẻ cho người ta là đi liên tuyến luôn. Thế là không phải ghi vào tuyến nào.
Tuyến nào nữa. Đã cấp thẻ thì các cụ người già có thẻ đi liên tuyến cũng được. Không thì tôi chỉ đi một tuyến này thôi, cần tuyến kia thì lại không được. Thẻ miễn phí được dùng là thẻ nhựa, có giá trị sử dụng 5 năm kể từ ngày được cấp.
Riêng với nhân khẩu thuộc hộ nghèo, thẻ có giá trị sử dụng trong năm được cấp.
Cấp thẻ xe buýt miễn phí là một chính sách đúng đắn và nhân văn, đang được sự ủng hộ nhiệt tình của người dân.
Và đặc biệt trong đó là người già và người khuyết tật.
Chính sách đề ra thì nhằm khuyến khích người dân sử dụng các phương tiện công cộng, hạn chế các phương tiện cá nhân và giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.